Sau một năm thực hiện nghị quyết số 18 của hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đến nay.
Thành phố Cần Thơ đã thực hiện tinh giản và cắt giảm biên chế trên 2.000 trường hợp.
Theo đó, Cần Thơ đã tinh giản và cắt giảm 116 trên 213 biên chế công chức, đạt trên 54,4% theo chỉ tiêu đề ra.
Ngoài ra, thành phố Cần Thơ cũng đã tinh giản và cắt giảm 2.260 trên 2.310 người làm việc trong đơn vị sự nghiệp công lập, đạt 98% chỉ tiêu.
Ngoài ra, thành phố Cần Thơ cũng đã tiến hành giảm 42 đầu mối bên trong các cơ quan hành chính.
Trong đó giảm 3 tri cục, 36 phòng thuộc cơ quan hành chính cấp thành phố và 3 phòng thuộc tri cục.
Về biên chế và hợp đồng lao động, thành phố Cần Thơ giảm số người làm việc, hợp đồng lao động theo quy định hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Chuyển sang loại hình đơn vị sự nghiệp tự bảo đảm kinh phí chi thường xuyên, dự kiến giảm trên 2.600 người làm việc và 74 chỉ tiêu hợp đồng lao động.
theo nghị định số sáu mươi tám